Ngày 3 tháng 7, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ninh cho biết, đơn vị vừa triệt phá thành công tụ điểm đánh bạc tại xã Hiệp Hòa, thị xã Quảng Yên, Quảng Ninh.
Bước đầu thì lực lượng chức năng tạm giữ hơn 20 đối tượng và thu giữ gần 600 triệu đồng.
Qua quá trình điều tra theo dõi, lực lượng cảnh sát hình sự đã đột kích sới bạc tại nhà đối tượng Đinh Văn Cương, sinh năm 1973, trú tại thôn 6 xã Hiệp Hòa, thị xã Quảng Yên.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng bắt quả tang hơn 20 người đang đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa ăn tiền.
Vật chứng thu giữ trên chiếu bạc gồm hơn 168 triệu đồng cùng các dụng cụ đánh bạc, tạm giữ trên người các đối tượng số tiền hơn 400 triệu đồng, 24 điện thoại di động.
Lực lượng chức năng cũng đã thu giữ một ô tô, 5 xe máy.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ninh đang tiếp tục đấu tranh khai thác các đối tượng, đồng thời mở rộng điều tra làm rõ vụ việc.